Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ chịu tác động của rãnh áp thấp có trục qua khu vực.
Kết hợp với hội tụ gió tầng cao nên mưa diễn ra rải rác, tập trung nhiều về chiều tối, đêm và sáng.
Còn trưa chiều trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 31 đến 34 độ.
Cùng độ ẩm cao nên cảm giác oi bức khó chịu.
Các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng chịu ảnh hưởng của các hình thế gây mưa.
Nên trời nhiều mây, có mưa rông rải rác vào thời điểm cuối ngày.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to nên người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm do mưa lớn gây ra.
Ban ngày trời giảm mưa và có nắng, với nhiệt độ cao nhất phổ biến là ở dưới mức 33 độ.
Tại Trung Bộ, hai tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An trong những ngày tới cũng chịu tác động một phần của hệ thống gây mưa phía Bắc.
Nên cũng sẽ có những cơn mưa rào về chiều tối, đêm và sáng.
Ban ngày thì trời có nắng với nhiệt độ trưa chiều trong ngưỡng là từ 33 đến 35 độ, có nơi còn cao hơn.
Các tỉnh thành từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Thì cũng có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất là từ 34 đến 37 độ.
Còn từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nắng nóng cũng xảy ra ở các tỉnh phía Bắc khu vực.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 34 cho đến 36 độ, có nơi còn cao hơn.
Riêng Ninh Thuận, Bình Thuận chịu tác động một phần của hệ thống gây mưa do gió mùa Tây Nam tại phía Nam.
Nên khu vực ngày có nắng gián đoạn, từ chiều tối thì có mưa rào và rông rải rác.
Với nhiệt độ tại đây duy trì là từ 32 đến 34 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên, dưới tác động của đới.
Gió Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh, mưa rào và dông vẫn xuất hiện diện rộng.
Cường độ mưa tập trung nhiều từ chiều tối đến đêm, cục bộ thì có mưa vừa mưa to.
Ban ngày mưa ở diện vài nơi, trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ phổ biến là từ 27 đến 30 độ.
Các tỉnh miền Nam thì cũng có mưa rông diện rộng trong 3 ngày tới.
Thời gian mưa lớn chủ yếu là về chiều tối và đêm.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm.
Do có mưa nên nhiệt độ ở mức thấp, ngày đêm phổ biến là ở dưới mức 32 độ.